Thông tin mà chúng tôi vừa mới cập nhật, tính đến 6 giờ sáng nay ngày 21 tháng 8.
Việt Nam không ghi nhận thêm ca mắc COVID-19 nào mới.
Và nhằm ngăn chặn sự lây lan của dịch COVID-19 ra cộng đồng.
Những người được cách ly tại nhà, nơi lưu trú cần tuân thủ nghiêm việc cách ly theo đúng hướng dẫn.
Tại quyết định số 879 ngày 12 tháng 3 của Bộ Y tế về việc ban hành hướng dẫn cách ly y tế tại nhà.
Nơi lưu trú phòng chống dịch COVID-19.